Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa triển khai kế hoạch tổ chức chăm lo giáo viên, công nhân viên là công đoàn viên bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đối với tất cả giáo viên đang mang thai, nuôi con nhỏ dưới 12 tháng tuổi, giáo viên bị bệnh nan y, bị bệnh hiểm nghèo.
Đang điều trị ngoại trú tại nhà hoặc đang nằm viện bị giảm thu nhập do dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được hỗ trợ 1,2 triệu đồng trên một người, gồm 1 triệu đồng tiền mặt và phần quà trị giá 200.000 đồng.
Ngoài ra, ngành giáo dục tp hcm cũng đẩy mạnh chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn.
Như thực hiện các chương trình ưu đải về giá cả các sản phẩm, mặt hàng nhu yếu phẩm, thực phẩm, quần áo.
Dịch vụ giải trí cho cán bộ, nhà giáo và người lao động cùng gia đình.
Bên cạnh đó, Công đoàn ngành giáo dục thành phố tiếp tục phối hợp với các tổ chức tài chính.
Nghiên cứu chính sách giảm lãi suất cho vay cán bộ, nhà giáo và người lao động cần vay vốn.
Để hỗ trợ những khó khăn xảy ra trong thời gian dịch bệnh COVID-19.